Nhiều năm qua, Hàn Quốc luôn là đối tác kinh tế thương mại hàng đầu và có nhiều tiềm năng phát triển của Việt Nam.
Hai nước đã nâng cấp mối quan hệ lên thành quan hệ đối tác hợp tác chiến lược và đã xây dựng được cơ chế, khuôn khổ pháp lý toàn diện, thúc đẩy hợp tác song phương nhiều mặt.
Bên cạnh đó, sự nỗ lực của chính phủ và nhân dân hai nước sẽ là nền tảng vững chắc thúc đẩy sự phát triển mạnh mẽ của hai quốc gia trong thời gian tới.
Sáng nay ngày 29 tháng 9, Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi khóa 12, nhiệm kỳ 2016-2021 đã khai mạc kỳ họp thứ ba.
Tại kỳ họp này, các đại biểu sẽ thảo luận cho ý kiến về 9 đề án nội dung quan trọng liên quan đến các chính sách về biển đảo, thu hút nguồn nhân lực chất lượng cao và an sinh xã hội.
Năm đề án được đưa ra để các đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi thảo luận, đó là cho ý kiến về phát triển kinh tế biển, đảo, phát triển kết cấu hạ.
Tầng giao thông đô thị, tổ chức lực lượng quân dân trực bảo vệ trụ sở Ủy ban nhân dân xã, phường, thị trấn.
Kỳ họp cũng xem xét quyết định 4 quy định về mức hỗ trợ thường xuyên cho các chức danh đội dân phòng và định mức trang thiết bị phòng cháy chữa cháy cho dân phòng.
Quy định về chính sách thu hút đầu tư, quy định về khoảng cách và địa bàn học sinh miền núi, kinh phí phục vụ cho nấu ăn học sinh bán trú miền núi.
Đây là những nội dung quan trọng đã được bàn luận xem xét tại các cấp, ngành nhằm phục vụ cho nhu cầu thực tế tại cơ sở.
Việc xem xét cho ý kiến các nội dung này đã có ý nghĩa quan trọng, làm cơ sở để tỉnh Quảng Ngãi thực hiện, hoàn thành các chỉ tiêu kinh tế xã hội, góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết của Đảng bộ tỉnh đã đề ra.
Nhằm hỗ trợ người dân bị ảnh hưởng sau sự cố ô nhiễm môi trường biển, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình đã tiến hành hỗ trợ cho người dân hơn 5.500 tấn gạo.
Từ nguồn dự trữ quốc gia. Việc phân bổ kịp thời số gạo này góp phần giúp đỡ bà con ngư dân các xã vùng biển tỉnh Quảng Bình vượt qua những khó khăn trước mắt để ổn định cuộc sống.
Hơn 3.000 tấn gạo từ nguồn dự trữ quốc gia đã được Cục Dự trữ Nhà nước khu vực Bình Trị Thiên phối hợp với Ủy ban Nhân dân các huyện, thị xã, thành phố thuộc tỉnh Quảng Bình phân bổ về các địa phương bị ảnh hưởng do sự cố ô nhiễm môi trường biển.
Số gạo này được các địa phương cấp phát khẩn trương, đúng đối tượng.
Nhằm giúp bà con ngư dân vượt qua những khó khăn hiện tại. Cá làm không được, nhân dân ở đây làm không có gì ăn thì nhà nước đã cung cấp gạo cho của dân, cho dân ăn thì cảm thấy rất là trong dân rất thoải mái. Nhìn thấy đó thì cũng cảm ơn sự quan tâm của chính phủ. Trong tổng số 5.500 tấn gạo hỗ trợ cho người dân từ nay đến cuối năm 2016, đợt này.
trong tổng số năm năm trăm linh tấn gạo hỗ trợ cho người dân từ nay đến cuối năm hai nghìn mười sáu
đợt này tỉnh quảng bình phân bổ lần một với số lượng hơn ba tám trăm linh

trong tháng mười một năm hai nghìn mười sáu tỉnh sẽ phân bổ hơn hai năm trăm linh tấn gạo còn lại

Thân nhân và gia đình các nạn nhân thiệt mạng trong vụ khủng bố ngày 11 tháng 9 năm 2001 khởi kiện Ả Rập Xê Út. Với kết quả áp đảo gần như tuyệt đối 97 phiếu thuận và chỉ một phiếu chống, Thượng viện Mỹ đã có nhiều hơn đa số phiếu tối thiểu cần thiết.
Theo luật định để vô hiệu hóa quyết định phủ quyết dự luật JASTA của Tổng thống Obama.
Đây là lần đầu tiên Thượng viện Mỹ có đủ số phiếu cần thiết để vô hiệu hóa một quyết định phủ quyết.
Trong hai nhiệm kỳ tổng thống của ông Obama. Gives us the opportunity.
Cùng ngày, Hạ viện Mỹ cũng đã biểu quyết thông qua dự luật JASTA với tỷ lệ áp đảo là 338 phiếu thuận.
Và 74 phiếu chống, vượt qua mức đa số 2/3 cần thiết.
Như vậy, JASTA đã chính thức trở thành luật.
Nhiều khả năng quan hệ đồng minh thân cận giữa Mỹ và Ả Rập Xê Út sẽ trở nên căng thẳng.
Tạo tiền lệ cho các nước khác ban hành điều luật tương tự.
Khi đó, quân đội Mỹ, nhân viên tình báo, ngoại giao và công vụ Mỹ có thể bị khởi kiện ở nước ngoài.
Đồng thời, tài sản của chính phủ Mỹ ở nước ngoài cũng có nguy cơ bị tịch thu.
Sau 90 phút tranh luận vào tối ngày 26 tháng 9 giờ Mỹ.
Tức là sáng.
Ngày 27 tháng 9 theo giờ Việt Nam.
Tại hội trường Đại học Hofstra ở Hempstead, thành phố New York.
Hai ứng cử viên Tổng thống Mỹ là bà Hillary Clinton và ông Donald Trump.
Đã kết thúc cuộc tranh luận trực tiếp đầu tiên.
Đây là một trong những sự kiện quan trọng trong tiến trình bầu cử Tổng thống Mỹ.
Và là tâm điểm của đời sống chính trị nước này trong năm bầu cử hai nghìn.
Dù là những ứng cử viên dẫn đầu của đảng mình.
Song cả tỷ phú Donald Trump của Đảng Cộng Hòa.
Và cựu Ngoại trưởng Mỹ Hillary Clinton.

Lại không chiếm được niềm tin của nhiều cử tri Mỹ.
Đặc biệt là ngay cả khi cuộc đua vào Nhà Trắng đang bước vào giai đoạn nước rút.
Hướng đi tương lai của nước Mỹ.
Làm thế nào để đạt được thịnh vượng, đảm bảo an ninh cho đất nước?
Đây là các nội dung của cuộc tranh luận đầu tiên giữa hai ứng cử viên.
Và cũng chính là những vấn đề thu hút sự quan tâm lớn nhất của cử tri Mỹ.
Trong chiến dịch bầu cử tổng thống năm nay.
Cuộc tranh luận trực tiếp đầu tiên giữa hai ứng cử viên Tổng thống Mỹ.
Là sự kiện phản ánh rõ hai phong cách hoàn toàn trái ngược.
Giữa một bên là ứng cử viên Đảng Dân Chủ Hillary Clinton.
Với sự chỉn chu của một chính trị gia lão luyện.
Thủ của bà là ứng cử viên Đảng Cộng hòa Donald Trump.
Người có phong cách được đánh giá là khá bốc đồng.
Giới quan sát nhận định, chính phong cách của mỗi ứng cử viên.
Là một trong những nhân tố đóng vai trò quyết định trong màn tranh luận trực tiếp trên truyền hình.
Tôi nghĩ bà ấy là một người tranh luận giỏi.
Bà ấy đã phải đối chọi với các đối thủ của mình trong ngần ấy năm.
Và bà ấy nắm rõ nội dung các vấn đề cần tranh luận.
Đó là một lợi thế lớn, tuy nhiên sẽ khó cho bà ấy.
Trong việc khai thác cuộc tranh luận này để làm mới hình ảnh chính trị.
Mà người dân Mỹ đã đóng khung cho bà vào giai đoạn này.
Ông ấy là một nhà tranh luận rất bốc đồng và rất sôi nổi.
Đó có thể là một lợi điểm bởi vì yếu tố bất ngờ là rất quý giá.
Trong sự kiện được truyền hình trực tiếp.
Nhất là đối diện với một đối thủ có vẻ cổ điển, truyền thống như bà Hillary.
Tuy nhiên, diễn biến của cuộc tranh luận không hề gây bất ngờ.

Cho không ít cử tri Mỹ, bởi họ không tìm thấy câu trả lời thỏa đáng.
Cho những vấn đề thực sự thiết thực và đáng quan tâm của mình.
Nhìn chung là đáng thất vọng.
Tôi chẳng thấy lý do nào để bỏ phiếu cho cả hai ứng cử viên này.
Tôi nghe thấy rất nhiều công kích và lời lẽ biện hộ công kích.
Song chẳng có gì cho thấy tôi nên bầu cho ai.
Hai ứng cử viên không đưa ra được ý tưởng nào đáng chú ý cho an ninh của nước Mỹ.
Thay vào đó, họ sa đà trong tranh cãi về thuế.
Về nạn phân biệt chủng tộc và về nơi sinh của Tổng thống Obama.
Ông Trump cũng thường tận dụng cơ hội để nói về người nhập cư trái phép.
Về việc làm, nhưng ông lại chẳng đưa ra được giải pháp cho những vấn đề đó.
Theo các chuyên gia, cuộc tranh luận đầu tiên của vòng chung kết.
Thường là cơ hội tốt nhất để các ứng cử viên củng cố ấn tượng.
Mà họ đã tạo được trong mắt cử tri hoặc làm mới ấn tượng đó.
Tuy nhiên, có vẻ như hai ứng cử viên Hillary Clinton và Donald Trump.
Đã không làm được điều này trong cuộc tranh luận đầu tiên.
An ninh đang là vấn đề nóng của nước Mỹ.
Song hai ứng cử viên không đưa ra được ý tưởng nào đáng chú ý cho vấn đề này.
Theo kết quả thăm dò nhanh qua Internet do trang mạng fortune.com thực hiện.
Ngay sau cuộc tranh luận đầu tiên, bà Hillary Clinton được đánh giá là có màn trình diễn ấn tượng hơn.
Với tỷ lệ ủng hộ là 54%, trong khi tỷ lệ ủng hộ ông Trump là 45.
Chỉ còn hơn một tháng nữa sẽ đến ngày bầu cử.
Cuộc đua vào Nhà Trắng vẫn còn tiềm ẩn nhiều bất ngờ.
Khi có hơn 20% số cử tri cho biết họ chưa quyết định bỏ phiếu cho ứng cử viên nào.
Và chắc chắn, màn thể hiện của các ứng cử viên trong hai cuộc tranh luận trực tiếp còn lại sẽ ngày càng gay cấn. Những thông tin quốc.